Tuy nhiên, bác sĩ Kim Dung nhấn mạnh, những lời quảng cáo về các loại thuốc làm se khít âm đạo đều là hoang đường và không có căn cứ.
Bởi lẽ hiện nay không có loại thuốc nào có thể làm thu hẹp được âm đạo.
Chưa kể đến, không rõ các thành phần hóa học bên trong các loại thuốc đó bao gồm những chất gì, có thực sự an toàn với người dùng hay không.
Nhất là đối với vùng cực kỳ nhạy cảm trên cơ thể chị em phụ nữ.
Theo bác sĩ Kim Dung, một số người khi đặt thuốc bên trong hoặc bôi gel bên ngoài âm đạo sẽ có cảm giác âm đạo khít hơn.
Tuy nhiên, đó chỉ là cảm giác đánh lửa của thuốc tại thời điểm đó.
Còn về lâu dài, việc lạm dụng các loại hóa chất sẽ khiến chị em có thể bị khô, dị ứng, viêm nhiễm vùng kín hay thậm chí bị teo đi vì nhiễm các hóa chất độc hại.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe sinh sản sau này.
Do đó, các chuyên gia khuyến cáo để tránh gây hại cho sức khỏe, chị em không tự ý dùng các loại thuốc gel bôi vào vùng kín khi chưa có sự chỉ định của bác sĩ.
Nếu có nhu cầu tân trang lại vùng kín thì chị em nên đến các bệnh viện chuyên khoa hoặc cơ sở chăm sóc sức khỏe uy tín với đội ngũ bác sĩ có chuyên môn để phẫu thuật thẩm mỹ thu hẹp âm đạo một cách an toàn, tránh biến chứng có thể xảy ra.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân nên lựa chọn các phòng khám chuyên khoa da liễu uy tín, có giấy phép hoạt động do Sở Y tế cấp.
Người dân có thể tra cứu thông tin các cơ sở khám bệnh chữa bệnh và người hành nghề trên trang thông tin medinet org vn.
Và tra cứu thông tin công khai xử phạt vi phạm hành chính tại trang thanhtra.medinet.gov.vn của sở.
Người dân khi phát hiện hoặc nghi ngờ cơ sở dịch vụ khám chữa bệnh không phép hoặc các thông tin quảng cáo về dịch vụ y tế, gọi đường dây nóng 0989 401 1.
Hay phản ánh qua ứng dụng y tế trực tuyến để thanh tra Sở Y tế kịp thời xử lý.